Mặc dù sắp đến mùa thu hoạch lúa vụ đông xuân, tuy nhiên hàng trăm hộ nông dân huyện Lệ Thủy.
Tỉnh Quảng Bình đang rất lo mất mùa vì hàng trăm hecta lúa bị nhiễm bệnh đạo ôn cổ bông.
Khiến lúa toàn hạt lép. Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Quảng Bình.
Đây là ruộng lúa của hộ gia đình ông Võ Thế Đạt ở xã Thanh Thủy, huyện Lệ Thủy, tỉnh Quảng Bình.
Dù sắp đến kỳ thu hoạch, tuy nhiên hơn 3 xào lúa của gia đình ông đang đứng trước nguy cơ mất trắng.
Vì hầu hết các bông lúa đột nhiên bị khô, hạt bị lép hoặc không có hạt.
Nhân dân cũng rất tích cực rồi mà đến giờ thì tình trạng mất mùa như thế này.
Thì trong lòng cán bộ và nhân dân thứ nhất là rất là buồn.
Cái thành quả sản xuất hiện nay là bị ảnh hưởng quá nặng, mất quá nhiều.
Phong trào sản xuất nông nghiệp ở trong địa phương thì lấy lúa chét.
Tức là gặt trong vụ này lấy cái lúa tái sinh.
Nhưng mà không biết rồi đến gặt cái vụ lúa mất mùa này.
Để đến cái lúa tái sinh có làm được hay không nữa.
Vụ sản xuất đông xuân năm nay, toàn huyện Lệ Thủy gieo cấy hơn 10.000 hectare lúa.
Trong đó có hơn 1.900 hectare lúa được cơ cấu bộ giống TBR 220.
Giống lúa này được đưa vào gieo trồng trong những vụ gần đây.
Được đánh giá có năng suất cao, chất lượng gạo tốt nên bà con nông dân sử dụng.
Tuy nhiên, vụ đông xuân năm nay lại có 600 hectare bị nhiễm bệnh đạo ôn cổ bông.
Hạt lép khiến người dân cũng như chính quyền địa phương lo lắng.
Mặc dù là chính quyền cũng như bà con nhân dân xã viên cũng đã tập trung.
Các cái biện pháp để rồi phòng trừ, nhưng mà vì do cái tính chất cái sâu bệnh quá lớn.
Và trên cái diện rộng, cho nên đến hôm nay thì coi như là cái diện tích tổng diện tích lúa của toàn xã.
Là gần 300 là hecta là có nhiễm cũng phải trên là 60% bị nhiễm.
Có thể nói vụ lúa đông xuân năm nay tại tỉnh Quảng Bình gặp nhiều khó khăn.
Sau các dịch bệnh đạo ôn, dày nâu hại lúa.
Đến nay khi chuẩn bị vào mùa thu hoạch thì hiện tượng lúa bị lép hạt.
Khiến cho hàng trăm hộ nông dân lo lắng.
Mong rằng các cấp, các ngành liên quan cần sớm có biện pháp khắc phục.
Để giúp người nông dân tránh được một vụ mùa thất thu do dịch bệnh.